Nước ta, vì thế khắp Bắc Bộ không mưa, trời có nắng từ sáng. Dự báo trong ngày hôm nay, các tỉnh Lai Châu và Điện Biên có nhiệt độ thấp ở mức 29 đến 32 độ.
Đối với khu vực các tỉnh như Sơn La, Yên Bái, Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn, Thái Nguyên, Lạng Sơn, Bắc Giang và cả Bắc Ninh.
Nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 35 đến 37 độ.
Khu vực phía Nam Đồng Bằng, bao gồm thủ đô Hà Nội cũng như là khu vực Hòa Bình.
Cường độ nắng gay gắt hơn nên nhiệt độ có thể cao hơn lên tới mức ba mươi bảy.
Với miền Trung, nhiệt độ ngoài trời lúc này đều phổ biến trong ngưỡng từ 26 đến 28 độ, thời tiết vẫn khá là dễ chịu.
Tuy nhiên, dưới tác động của vùng áp thấp nóng phía Tây, nền nhiệt trong ngày hôm nay sẽ tăng khá nhanh.
Chỉ sau 9 giờ sáng, hầu khắp các tỉnh miền Trung, nhiệt độ đã tăng lên trên 34 độ.
Tình trạng nắng nóng sẽ còn gia tăng hơn và kéo dài liên tục từ 9 giờ sáng cho đến tận 17 giờ chiều.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Ngãi.
Phổ biến mức từ 36 đến 38 độ.
Riêng đối với Hồi Xuân, Tương Dương, Con Cuông, Hương Khê, Tuyên Hóa, Nam Đông cũng như là cả Ba Tơ.
Nhiệt độ có thể cao trên 38 độ, chạm ngưỡng nắng nóng gai gắt.
Trong ngày hôm nay, Nam Bộ và Tây Nguyên tiếp tục chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam nên trong chiều và tối nay.
Trên cả hai khu vực vẫn có mưa rào và rông nhiều nơi, với nhiều điểm mưa vừa thậm chí là mưa to.
Tập trung ở khu vực phía nam của Tây Nguyên.
Cũng như là khu vực miền Đông của Nam Bộ.
Trong ngày trời chỉ có nắng gián đoạn, vì thế mà nhiệt độ ở trên các khu vực không quá cao.
Hầu hết đều chỉ giao động ở mức từ 29 đến 32 độ.
Trên biển, dưới tác động của gió mùa Tây Nam nên khu vực phía Nam của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Đều là các khu vực có mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn xa ở mức 4 đến 10 km.
Kèm theo đó là nguy cơ về lốc xoáy.
Và gió giật mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.
hẹn gặp lại